Gói an sinh xã hội 62.000 tỷ đồng của chính phủ dành cho người dân gặp khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Đang được gấp rút triển khai từ cấp trung ương đến các tỉnh địa phương.
Tuy nhiên, gói an sinh có tới 6 nhóm đối tượng được thụ hưởng.
Vì vậy, cần có sự phối hợp chặt chẽ giữa các ngành, các cấp, sự tham gia giám sát của các cơ quan.
Để gói hỗ trợ này đến đúng đối tượng.
Đối với các nhóm đối tượng như người có công với cách mạng, hộ nghèo, cận nghèo.
Người lao động có hợp đồng lao động thì rất dễ dàng để xác định.
Tuy nhiên, đối với đối tượng là lao động tự do, lao động không có giao kết hợp đồng lao động thì rất khó xác định.
Bộ Lao động cho biết cần phải có thời gian để xác định được các nhóm đối tượng này.
Chúng ta hiểu rằng là lao động không có hợp đồng lao động là nó bao gồm cả cái lao động có người sử dụng lao động và cả cái lao động mà không có người sử dụng lao động, mà lao động tự do này thì mới đảm bảo. Tôi nghĩ rằng trong cái kế hoạch triển khai các cái tiêu chí về thực hiện các cái đối tượng của nhóm hỗ trợ là phải làm rõ, bởi vì một trong những yêu cầu của nghị quyết là phải triển khai một cách rõ ràng, đảm bảo đúng đối tượng. Như vậy, chính sách của nhà nước rất ưu đãi và đang được triển khai một cách rốt ráo nhằm chia sẻ những khó khăn với người dân trong lúc dịch bệnh làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của nhiều bộ phận. Còn lại là phần thực thi của các cơ quan ban ngành để làm sao hỗ trợ đến đúng đối.
tuy nhiên đối tượng là lao động không có giao kết hợp đồng lao động thì rất khó xác định
tuy nhiên đối tượng là lao động không có giao kết hợp đồng lao động thì rất khó xác định
Tạm hoãn hoặc nghỉ việc không lương, thời hạn còn lại của hợp đồng lao động lớn hơn thời gian tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động hoặc thời gian nghỉ việc không hưởng lương.
Người lao động có đơn đề nghị được hỗ trợ trong thời gian tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động hoặc nghỉ việc không hưởng lương gửi đến người sử dụng lao động.
Mức hỗ trợ là 1,8 triệu đồng một người một tháng, trước mắt trong 3 tháng 4, 5, 6 trong năm 2020.